ba mươi tháng bốn năm hai nghìn hai mươi
Địa phương. Trước đó, Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã kiến nghị Thủ tướng tiếp tục kéo dài thời gian cách ly xã hội theo chỉ thị 16 đến ngày 30 tháng 4 năm 2020, với tinh thần kiên định, chủ động và quyết liệt hơn trong việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm quyết định tiếp tục tạm ngưng vận chuyển hành khách.
Theo tuyến cố định, xe buýt, xe taxi, xe hợp đồng.
Bao gồm xe hợp đồng dưới 9 chỗ ứng dụng công nghệ.
Xe du lịch hoạt động trên địa bàn tp hcm.
Kể từ giờ ngày 16 tháng 4 đến hết ngày 22 tháng 4.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm vừa ban hành kế hoạch thực hiện chương trình bình ổn thị trường.
Năm 2020, ứng phó khẩn cấp dịch Covid-19.
Trong đó đưa hai mặt hàng khẩu trang và nước rửa tay sát khuẩn vào diện bình ổn giá.
Trong giai đoạn ứng phó khẩn cấp phòng chống dịch covid mười chín.
Lượng hàng bình ổn chiếm 35% đến 50% nhu cầu thị trường.
Ở nhóm khẩu trang các loại, thành phố sẽ đưa vào bình ổn 57,5 triệu cái.
Trong 3 tháng và 3,29 triệu chai nước rửa tay sát khuẩn.
Tương đương 1,2 triệu lít trên 3 tháng.
Sở Du lịch tp hcm cho biết, ảnh hưởng của dịch Covid-19 khiến 90.
Trong số hơn 1 doanh nghiệp lữ hành vừa và nhỏ trên địa bàn đã tạm ngừng hoạt động.
Một số doanh nghiệp lớn vốn tư nhân chỉ bố trí nhân sự trực tại công ty.
Các doanh nghiệp vốn nhà nước hoạt động cầm chừng.
Trong quý 1, thành phố Hồ Chí Minh đón hơn 1,3 triệu khách quốc tế, giảm hơn 42.
Doanh thu toàn ngành du lịch của thành phố giảm 26%.
So với cùng kỳ năm trước.
Trên website của các trường đại học công nghệ thông tin.
Đại học Quốc gia tp hcm, Đại học Mở, Đại học Luật, Đại học Kinh tế Luật tp hcm.
Lần lượt thông báo giảm học phí hoặc hỗ trợ tài chính bằng quỹ học bổng cho sinh viên.
Có hoàn cảnh khó khăn do dịch bệnh covid mười chín.
Mức học phí được giảm từ 5% đến 25% học phí các môn học online.
hoặc toàn bộ các môn học của học kỳ hai năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Trước tác động của dịch Covid-19, ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Thành phố Hồ Chí Minh đã kịp thời ban hành nhiều chính sách hỗ trợ người có hoàn cảnh khó khăn, người yếu thế.
Gần đây tại nhiều địa phương còn xuất hiện mô hình cấp phát gạo tự động cho người nghèo.
Do các nhóm thiện nguyện tổ chức.
Hay trao tặng miễn phí khẩu trang y tế, nước rửa tay sát khuẩn cho cộng đồng.
Cùng chung tay chống dịch Covid 19.
Những hành động đầy ý nghĩa nhân văn là nét đẹp vốn có của thành phố nghĩa tình.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tp Hcm cho biết.
Đã tiếp nhận gần 112 tỷ đồng tiền ủng hộ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Cùng với cả nước, cả hệ thống chính trị và người dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đang nỗ lực đồng lòng cùng chung tay phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona.

Tại các khu vực cửa khẩu cảng, vùng biên giới biển, nơi tuyến đầu chống dịch của thành phố.
Cán bộ chiến sĩ mang quân hàm xanh luôn ngày đêm bám trực.
Bảo đảm thực hiện tốt công tác kiểm soát dịch bệnh.
Quyết tâm cùng thành phố phòng chống hiệu quả dịch bệnh.

Đến nay, đây là một trong những nhiệm vụ định kỳ của Đại úy Nguyễn Minh Hiếu, chính trị viên phó, đồn biên phòng Cần Thạnh.
Phương tiện của mình đi ra đảo thì nhờ anh Vuông một là phát cho bà con mấy cái tờ tuyên truyền tờ rơi về phòng chống Covid này. Anh đây là.
Trên tuyến biên giới biển Cần Giờ, ngoài việc tuyên truyền, nhắc nhở các chủ phương tiện tại các bến đò chấp hành tốt công tác phòng dịch, giữ khoảng cách an toàn cho hành khách.
Và không chở quá 50% số người quy định.
Tổ công tác phòng dịch tại các bến đò tại thị trấn Cần Thạnh đều túc trực 24 trên 24, kiểm tra thân nhiệt từng hành khách.
Và cho khai báo y tế, lịch trình di chuyển, hướng dẫn họ cách bảo vệ sức khỏe trong mùa dịch.
Hiện tại mỗi bến đò ở đây chỉ được phép hoạt động với tần suất 6 chuyến mỗi ngày.
Như là lúc đi là mấy anh biên phòng, thí dụ ở Thạnh An đi qua Cần Giờ thì mấy ảnh cũng có đo nhiệt độ.
Thì cho đi, còn không đúng thì giữ lại. Thấy cũng tốt cho dân, với cũng anh cũng tích cực.
Tôi ở trên Dĩ An, tôi qua Thạnh An làm bên này, anh em công nhân ở bên này.
Thì trước khi đi qua và đi lại thì có bộ đội anh em dân quân rồi kiểm tra sức khỏe.
Trước khi đi qua thì và số người đi trên ghe nó cũng đảm bảo khoảng cách an toàn.
Thì tôi rất là an tâm vì anh em rất có trách nhiệm với người dân của chúng tôi.
Từ ngày mùa dịch tới giờ, mấy anh biên phòng cũng tuyên truyền những cái thông tin về dịch cũng rất là nhiều.
Anh cũng có hướng dẫn cách phòng chống dịch và ngăn ngừa dịch. Thì nói chung.
anh biên phòng ở đây hoạt động ch phase ii năm hai nghìn hai mươi một
Trực tiếp với phương tiện cũng suốt thời gian.
mình cũng có phát lo tiên triền
Hoặc là nhắc nhở người dân ngồi cách xa khoảng 2 mét.
nhắc nhở người dân ngồi dịch sống đó
Người quy định.

Quân số trực sẵn sàng chiến đấu.
Mệnh lệnh của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tp Hcm được các đơn vị trực thuộc quán triệt.
Thực hiện nghiêm túc xuyên suốt giai đoạn chống dịch hiện nay.
Thực hiện chỉ đạo của Đảng ủy, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố và huyện Cần Giờ.
Đồn biên phòng Cần Thạnh xác định đây là nhiệm vụ chính trị, trọng tâm của đơn vị.
Với phương châm chống dịch như chống giặc.
Cấp ủy, ban chỉ huy đồn đã quán triệt nghiêm túc chỉ thị, nghị quyết và kế hoạch của cấp trên.
Từ đó xây dựng các hoạt động cụ thể như thành lập lực lượng đặc biệt trực tiếp tham gia bảo vệ.
Khu cách ly trên địa bàn và thành lập lực lượng tham gia phản ứng nhanh của huyện.
Đối với công tác tuyên truyền thì đồn biên phòng Cần Thạnh thực hiện chỉ đạo của Bộ Chỉ huy.
Phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương, tổ chức hoạt động tuyên truyền tại các hộ gia đình.
Hướng dẫn và phát khẩu trang miễn phí cho bà con nhân dân trên địa bàn.
Cũng như là phát tờ rơi, cẩm nang phòng chống dịch, rồi nước rửa tay.
Bên cạnh đó thì đồn biên phòng Cần Thạnh cũng đẩy mạnh công tác tuyên truyền trên các phương tiện.
Thông tin đại chúng như là loa phát thanh của thị trấn hay là các cái loa tại các bến đò, bến tàu cao tốc.
Liên quan đến cái.
Công tác phòng chống dịch bệnh thì cả hệ thống chính trị cùng đồng lòng để mà thực hiện cái nhiệm vụ.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Thì ở đây thì đối với cái vai trò của các chiến sĩ lực lượng biên phòng thị trấn Tân Thạnh.
Thì cũng đã có nhiều cái nỗ lực lớn trong công tác phối hợp với chính quyền địa phương.
Thì các chiến sĩ thì cũng thường xuyên phối hợp với Ủy ban nhân dân thị trấn, các ban ngành đoàn thể.
Để thực hiện tốt cái công tác tuyên truyền vận động nhân dân, đặc biệt là đến từng hộ dân để mà.
Làm sao chuyển tải được những cái nội dung, những cái thông tin liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh.
Trên cơ sở bám nắm vững chắc địa bàn, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Cần Thạnh.
Đã kịp thời tham mưu cấp trên, phối hợp chính quyền địa phương, kịp thời thực hiện nhiều chương trình.
An sinh xã hội, kết hợp tuyên truyền phòng dịch Covid-19 đến tận nhà người dân.
Nhất là 637 gia đình thuộc diện hộ nghèo và cận nghèo trên địa bàn.
Gia đình tôi cũng cảm ơn mấy chú đã giúp đỡ, quan tâm tới hộ nghèo rồi cũng thành thật là cảm ơn.
Bây giờ ở nhà thì cũng xoay sở thì không có tiền, nhưng mà ăn uống thì trong nhà thôi.
Cũng tạm, cũng có gạo đồ ăn.
Trong thời điểm dịch Covid-19 còn diễn biến phức tạp, khó lường, đồn biên phòng Cần Thạnh.
Đã có chủ trương mang nhiều ý nghĩa nhân văn khi cho cán bộ, chiến sĩ có năng khiếu.
Tổ chức cắt may và phát khẩu trang phòng dịch miễn phí cho người dân.
Đến nay đã có hơn 7 chiếc khẩu trang đến tay người dân vùng Cần Giờ.
Đáng mừng hơn, trân trọng tấm lòng tương thân tương ái của bộ đội biên phòng.
Nhiều gia đình địa phương đã tình nguyện tham gia hoạt động thiện nguyện đầy ý nghĩa này.
Thực hiện cái chủ trương của cấp ủy ban chỉ huy đồn biên phòng Cửa Thạnh.
Thì phát động toàn thể cán bộ chiến sĩ là tham gia trong rất nhiều việc.
Trong đó có cái việc cắt khẩu trang phát miễn cho bà con trên địa bàn.
Cán bộ chiến sĩ tham gia rất là nhiệt tình và đông đủ.
Trong đó có vận động những gia đình trên địa bàn biết về nghề may.
Thì có tham gia may cùng với cán bộ chiến sĩ để có cái lượng khẩu trang phát cho bà con trên địa bàn.
Sau khi có cái chủ trương của cấp ủy ban chỉ huy đồn.
Thì bản thân tôi có về vận động và truyền đạt lại cái ý kiến của ban chi đồn cùng với gia đình.
Thì gia đình rất là nhiệt tình hưởng ứng và sẵn sàng cùng với cán bộ chiến sĩ của đồn biên phòng Cẩm Thạnh.
May khẩu trang và để phát cho những người dân trên địa bàn đơn vị đóng quân.
Trong cái thời gian mà tôi không có tham gia công việc ở trường á.
Thì trong cái mùa dịch học trò nghỉ thì khi mà được cái sự gợi ý của đồn biên phòng Cảnh Thành.
Về cái hưởng ứng may khẩu trang để giúp đỡ người dân trong cái việc phòng chống Covid-19.
Thì tôi rất là vui, mình đã góp được một cái phần nhỏ cái công sức của mình để phục vụ cho người dân địa bàn thị trấn Cần Thạnh.
Trong cái việc mà mang khẩu trang để phòng ngừa dịch.
Ngoài cái việc mà tôi may khẩu trang á, thì tôi có vận động một số bạn đồng nghiệp ở đơn vị á, là cắt phụ.
Cấp phù xong rồi về cái thời gian mà tôi ở nhà thì có thể là may.
Xong rồi đưa các bạn đồng nghiệp là ủi giặt giũ sạch sẽ rồi khi đó mình mới giao cho đồn biên phòng Cần Thạnh.
Để đa dạng các hình thức tuyên truyền chống dịch Covid-19 đạt hiệu quả cao.
Đoàn thanh niên đồn biên phòng Cần Thạnh còn phối hợp đoàn thanh niên thị trấn dày công thực hiện MV tuyên truyền cách thức phòng dịch theo giai điệu bài hát.
Hình thức tuyên truyền này đã lan tỏa sâu rộng tại địa bàn cơ sở và được người dân đón nhận.
Tại khu vực cửa khẩu cảng tp hcm, ngay từ những ngày đầu chống dịch, cán bộ, chiến sĩ biên phòng đã phối hợp với Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế.
Và các lực lượng chức năng tổ chức kiểm tra, giám sát chặt chẽ 15 tàu quốc tế.
Với 309 thuyền viên, tiến hành đo thân nhiệt cho thuyền viên, cán bộ, nhân viên ra vào cảng, lên tàu.
Cho đến thời điểm này, tất cả các thuyền viên, hành khách trên tàu, đơn vị không làm thủ tục nhập cảnh, cấp thẻ đi bờ.
Trước đó, nhiều cán bộ chiến sĩ đã tổ chức tuyên truyền cho hàng trăm lượt thuyền viên, khách du lịch nước ngoài.
Phát 1.000 tờ rơi, 680 cuốn cẩm nang hỏi đáp về phòng chống dịch COVID-19.
Trao tặng 2.000 chiếc khẩu trang kháng khuẩn cho khách du lịch, thuyền viên.
Và nhân dân trong khu vực cửa khẩu cảng. Đảng ủy thì đã xây dựng được cái nghị quyết lãnh đạo chuyên đề về công tác phòng chống dịch. Thì mục đích của chúng tôi cũng muốn làm sao đó chuyển được từ tất cả những vấn đề hướng dẫn, chỉ thị, nghị.
Quyết của trên, đặc biệt là các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và mới đây nhất là cái chỉ thị 16, thì muốn từ những cái vấn đề chỉ đạo đó làm sao đó để chuyển biến một bước rõ nhất về nhận thức và hành động của cán bộ chiến sĩ trong thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch. Thì đơn vị chúng tôi đã thực hiện nghiêm ngặt công tác phòng chống dịch.
Từ cơ quan đến đơn vị và làm tốt công tác thông tin, truyền thông về công tác phòng chống dịch.
Từ đơn vị cơ sở cho đến là đặc biệt là cái tuyến biên phòng cảng.
Và duy trì nghiêm cái việc tổ chức thực hiện cách ly xã hội theo cái chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thực hiện nghiêm cái việc đeo khẩu trang, thực hiện cái cự ly, giãn cách cự ly khi tiếp xúc với các đối tượng.
Đặc biệt là anh em làm cái nhiệm vụ trên tuyến biên phòng cửa khẩu cảng.
Và làm anh em một số cái hoạt động địa bàn trên tuyến Cần Giờ.
Trong quá trình tổ chức tiếp xúc đó thì chúng tôi cũng đã có là hướng dẫn.
Rồi cho chỉ huy, cho các đơn vị cán bộ chiến sĩ là trực tiếp làm nhiệm vụ.
Để anh em nắm rõ cái quy trình chuyên môn, làm sao đó để giữ được cái khoảng cách và an toàn cho mình.
Đồng thời là làm tốt công tác tuyên truyền.
Thì cái ban chỉ đạo chúng tôi đã tổ chức tập huấn cho quân y các đơn vị.
Cho chỉ huy các đơn vị. Và cùng với việc tập huấn đó thì chúng tôi có ràng buộc về phần trách nhiệm.
Trách nhiệm đối với chỉ huy, cấp ủy chỉ huy các cấp là phải tổ chức thực hiện quán triệt cái việc này nghiêm túc.
Đồng thời là chỉ huy các đơn vị phải chịu trách nhiệm trước bộ chỉ huy về cái vấn đề để cán bộ đi ra ngoài.
Làm thực hiện nhiệm vụ phải thực hiện đầy đủ các quy trình.
Quy phạm trong phòng chống dịch.
Thì vấn đề đó thì theo chúng tôi là cũng rất là quan tâm. Thưa quý vị, nhờ sự đồng lòng, quyết tâm của cả hệ thống chính trị đến nay, tình hình dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh đã từng bước được kiểm soát. Dù vậy, trong bối cảnh dịch bệnh còn diễn biến phức tạp, khó lường, thực hiện nghị quyết chuyên đề Đảng ủy Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố Hồ Chí Minh, nhiều cán bộ chiến sĩ tại các đơn vị đã chủ động tình nguyện tạm.
Gác lại niềm vui riêng, tập trung đảm trách nhiệm vụ, bảo đảm công tác phòng dịch được thực hiện một cách tốt nhất.
Trong những ngày toàn xã hội chống dịch Covid-19, cũng như nhiều đồng đội khác.
Trung úy quân nhân chuyên nghiệp Nguyễn Lương Kiểm, công tác tại phòng chính trị.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Tp Hcm, vẫn miệt mài đi cơ sở, thực hiện tốt nhiệm vụ chuyên môn được giao.
Ít ai biết rằng nếu dịch không diễn biến phức tạp, giờ này anh đang tận hưởng niềm vui riêng.
Với đám cưới hạnh phúc bên người bạn đời ở quê nhà. Thượng úy Bùi Đức Sang, công tác tại đồn biên phòng Thạnh An, huyện Cần Giờ, cũng là một trường hợp như vậy. Trong lực lượng biên phòng.
tập trung đảm trách nhiệm vụ bảo đảm công tác phòng dịch được thực hiện một cách tốt nhất
ít ai biết rằng nếu dịch không diễn biến phức tạp giờ này anh đang tận hưởng niềm vui riêng